Sau khi nghe đồng chí Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh báo cáo tình hình kinh tế, văn hóa xã hội, an ninh quốc phòng trong quý 1 2024.
Chủ tịch nước đã ghi nhận, đánh giá cao nỗ lực của Điện Biên trong việc triển khai có hiệu quả tinh thần nghị quyết 13 của Đảng, nghị quyết 14 của Đảng bộ tỉnh.
Đồng chí cũng nhấn mạnh vị trí chiến lược quan trọng về quốc phòng an ninh và lợi thế thu hút phát triển du lịch, kinh tế của tỉnh Điện Biên.
Chủ tịch nước đề nghị thời gian tới, Điện Biên cùng với các tỉnh biên giới khác.
Tập hợp nguồn lực để tạo nên thành trì kinh tế vững chắc cho đất nước, yêu cầu các địa phương Điện Biên, Sơn La, Hà Giang, Lào Cai, Lai Châu.
Nghiên cứu, đề xuất cơ chế liên kết xây dựng khu kinh tế hành lang vòng cung các tỉnh biên giới.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Công an Điện Biên đã nắm chắc tình hình, tham mưu và tổ chức triển khai có hiệu quả nhiều chủ trương giải pháp đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội trên địa bàn, phát huy tốt vai trò, hiệu quả của lực lượng công an chính quy cấp xã.
Thời gian tới, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Công an tỉnh Điện Biên cần chủ động hơn nữa trong công tác tham mưu, đánh giá đúng và trúng về tình hình, địa bàn, đối tượng để có đối sách quản lý, đấu tranh phù hợp.
Đặc biệt cần quan tâm chú trọng đến những vấn đề liên quan đến an ninh dân tộc, tôn giáo và công tác đấu tranh phòng chống tội phạm về ma túy.
Tối qua 17 tháng 5, chuyên cơ chở Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước ta đã về đến sân bay Nội Bài, kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Tại chuyến thăm chính thức này, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và lãnh đạo cấp cao của Lào đều khẳng định trước những diễn biến phức tạp hiện nay trong tình hình quốc tế và khu vực, hai bên càng thấy rõ giá trị của việc duy trì và vun đắp mối quan hệ láng giềng gắn bó, thủy chung có 102 đối với an ninh và phát triển của hai nước.
Coi đó là quy luật phát triển có ý nghĩa sống còn và là một trong những nhân tố quyết định đảm bảo thắng lợi của sự nghiệp cách mạng mỗi nước.
Chuyến thăm trong 2,5 ngày với lịch hoạt động dày đặc, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước ta đã có 27 hoạt động chính thức, 10 hoạt động bên lề. Với mối quan hệ đặc biệt có 102 Việt Nam, Lào, tại các cuộc hội đàm, hội kiến và các cuộc tiếp xúc cấp cao khác, câu nói của Chủ tịch Hồ Chí Minh, Việt Lào hai nước chúng ta, tình sâu hơn nước Hồng Hà Cửu Long được nhắc đi nhắc lại nhiều lần, thể hiện những tình cảm sâu đậm của lãnh đạo và nhân dân hai nước.
Phát biểu tại hội đàm, Chủ tịch Quốc hội Lào Say Sổm Phon Phong Vi Hẳn đánh giá cao ý nghĩa chuyến thăm của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Chuyến thăm chính thức đầu tiên của lãnh đạo chủ chốt Việt Nam đầu tiên tới Lào trong năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào, Lào Việt Nam 2022, kỷ niệm 60 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao và 45 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác Việt Nam Lào.
Đồng thời cũng là đoàn lãnh đạo nước ngoài cấp cao nhất đến thăm Lào kể từ sau thành công của Đại hội lần thứ 11 Đảng Nhân dân Cách mạng Lào và từ đầu nhiệm kỳ Quốc hội khóa 9 của Lào.
Thể hiện sự coi trọng đặc biệt của Đảng, Nhà nước Việt Nam và cá nhân Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đối với việc gìn giữ và không ngừng củng cố mối quan hệ đặc biệt Việt Lào.
Chuyến thăm cũng truyền tải tới các bạn một thông điệp là lãnh đạo và nhân dân Việt Nam thì luôn chia sẻ và thấu hiểu.
Và cũng là.
Với những cái thách thức mà Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào đang phải trải qua hiện nay, và khẳng định là chúng ta Việt Nam, Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam thì luôn luôn sẵn sàng cùng với các bạn Lào để tháo gỡ và ủng hộ các bạn để làm sao các bạn vượt qua được thách thức và tiếp tục phát triển.
Hai chủ tịch Quốc hội đã đánh giá cao kết quả triển khai thỏa thuận hợp tác giữa hai quốc hội giai đoạn 2017-2021 với nhiều hoạt động phong phú, thiết thực.
Nhất là việc phối hợp triển khai thành công dự án xây dựng nhà Quốc hội của Lào, món quà của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam dành tặng Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào.
Tiếp nối những thành công của các thỏa thuận trước và khắc phục những tồn tại.
Chuyến thăm chính thức này đã có nhiều thỏa thuận được ký kết giữa hai quốc hội, các ủy ban của Quốc hội.
Hai chủ tịch Quốc hội đã ký kết cái thỏa thuận hợp tác trong cái giai đoạn 5 năm tới đây.
Và theo đó thì chúng ta tiếp tục nâng tầm.
Chất cái hoạt động hợp tác giữa Quốc hội hai nước theo hướng ngày càng thiết thực và hiệu quả hơn.
Cụ thể ở cái việc chúng ta tiếp tục đẩy mạnh cái quan hệ cấp cao giữa lãnh đạo Quốc hội hai nước, rồi giữa lãnh đạo cũng như các đoàn của các cơ quan của Quốc hội, các cơ quan của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, thậm chí các đoàn đại biểu Quốc hội.
Để chúng ta có những cái hoạt động thật sự là thiết thực hiệu quả.
Quốc hội của bạn. Chuyến thăm chính thức Lào của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và đoàn đại biểu cấp cao nước ta đã diễn ra rất thành công.
Góp phần đưa quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước Việt Nam, Lào nói chung.
Và quan hệ giữa Quốc hội hai nước nói riêng ngày càng phát triển và đâm hoa kết trái, mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững. Sáng nay tại Hà Nội, Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng tổ chức hội nghị quán triệt.

Một số nội dung của nghị quyết 06 NQTVK, nghị quyết có kết cấu gồm 4 phần liên quan chặt chẽ với nhau: tình hình và nguyên nhân, quan điểm chỉ đạo, mục tiêu và tầm nhìn, các nhiệm vụ và giải pháp chủ yếu, tổ chức thực hiện.
Nghị quyết cũng đưa ra các mục tiêu cụ thể như tỷ lệ đô thị hóa đến năm 2025 đạt tối thiểu 45%, đến năm 2030 đạt trên 50%.
Tỷ lệ đất xây dựng đô thị trên tổng diện tích đất tự nhiên đạt khoảng 1,5 đến 1.
1,9 vào năm 2025, đến năm 2030 đạt khoảng 1,9.
Số lượng đô thị toàn quốc đến năm 2025 đạt khoảng 950 đến 1.000 đô thị.
Đến năm 2030 khoảng 1.000 đến 1.200 đô thị.
Kinh tế khu vực đô thị đóng góp vào GDP cả nước khoảng 75% vào năm 2025 và khoảng 85% vào năm 2030.
Để đạt được các mục tiêu nêu trên, Nghị quyết 06 nêu rõ các nhiệm vụ và giải pháp chủ yếu như hoàn thiện thể chế, chính sách, tạo thuận lợi cho quá trình đô thị hóa.
Công tác quy hoạch, xây dựng, quản lý và phát triển đô thị bền vững.
Tập trung xây dựng phát triển hệ thống đô thị quốc gia bền vững và đồng bộ về mạng lưới.
Đẩy mạnh phát triển nhà ở, hệ thống hạ tầng đô thị đồng bộ, hiện đại, liên kết thích ứng với biến đổi khí hậu, xây dựng và hoàn thiện mô hình chính quyền đô thị, nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý đô thị và chất lượng cuộc sống đô thị, bảo đảm an sinh và phúc lợi xã hội, an ninh, an toàn và trật tự đô thị.
Tại hội nghị, đại diện các bộ, ban, ngành, đại diện các địa phương cũng đã trình bày các tham luận, nêu ra những vấn đề còn tồn tại, chia sẻ những kinh nghiệm hay, các giải pháp hiệu quả trong từng lĩnh vực và tại mỗi địa phương.
Các ý kiến đều bày tỏ đồng tình với các nội dung của nghị quyết, khẳng định nghị quyết là cơ sở, căn cứ chính trị quan trọng cho sự ra đời của cơ chế chính sách mới, tạo động lực để phát triển đô thị, góp phần quan trọng thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội nhanh, bền vững.
Tối nay 18 tháng 5 tại Hà Nội đã diễn ra chương trình giao lưu nghệ thuật Chiến công dâng Bác, lễ tuyên dương trao giải thưởng phụ nữ công an tiêu biểu năm 2000.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu tại buổi lễ.
Lễ tuyên dương trao giải thưởng phụ nữ công an tiêu biểu được tổ chức đúng vào dịp kỷ niệm 132 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại và hướng tới kỷ niệm 60.
Ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân Việt Nam.
Đây là một dịp có ý nghĩa đặc biệt nhằm tôn vinh những thành tích chiến công tiêu biểu của phụ nữ trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Giải thưởng Phụ nữ Công an tiêu biểu là phần thưởng cao quý của Bộ Công an trao tặng với mục đích tôn vinh những gương phụ nữ công an có thành tích đặc biệt xuất sắc trong học tập, công tác, chiến đấu, tạo sự lan tỏa rộng rãi trong và ngoài lực lượng công an nhân dân. Tiếp theo chúng tôi xin chúc mừng.
bốn mươi cá nhân đạt giải thưởng phụ nữ công an tiêu biểu năm hai nghìn hai mươi
2020, 2021 là những nữ cán bộ chiến sĩ mưu trí, bản lĩnh, kiên quyết đấu tranh và sẵn sàng đương đầu với những khó khăn gian khổ.
Là những cán bộ nữ tận tâm, trách nhiệm vì nhân dân phục vụ, chủ động, sáng tạo, có nhiều sáng kiến trong triển khai thực hiện công tác tại đơn vị.
Là những y bác sĩ không quản ngại ngày đêm, khó khăn, nguy hiểm để chăm sóc, bảo vệ tính mạng, sức khỏe của nhân dân và đồng đội trước đại dịch Covid-19.
Các đồng chí thực sự là nòng cốt trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, phong trào dân vận khéo tại các địa bàn vùng sâu, vùng xa, biên giới, vùng trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ chúc mừng 40 cá nhân đạt giải thưởng Phụ nữ Công an tiêu biểu được tuyên dương và cũng đặc biệt nhấn mạnh.
Cán bộ, hội viên phụ nữ trong Công an Nhân dân cần phải tiếp tục phấn đấu không ngừng, học tập theo 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Tích cực rèn luyện, nâng cao bản lĩnh chính trị vững vàng, vươn lên hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, xây dựng lực lượng công an nhân dân thực sự vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an yêu cầu và mong muốn Hội Phụ nữ các cấp và các hội viên của phụ nữ trong Công an Nhân dân tổ chức và thực hiện tốt phong trào thi đua, các cuộc vận động, chú ý hướng về cơ sở.
Mỗi cán bộ hội viên cần nhận thức sâu sắc hơn nữa về trách nhiệm của bản thân, ra sức tự học, tự rèn, tự soi, tự sửa và vươn lên hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Qua mỗi câu chuyện được các nữ cán bộ chiến sĩ chia sẻ tại chương trình, càng thể hiện rõ nét hơn bản lĩnh, trí tuệ, tinh thần sẵn sàng đi bất cứ nơi đâu, làm bất cứ việc gì khi Tổ quốc và nhân dân cần đến. Thành.